Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội về những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Nhiều ý kiến cho rằng dự án luật cần có những quy định mang tính dự báo.
Bảo đảm đáp ứng yêu cầu của tình hình mới cũng như xử nghiêm hành vi thao túng thị trường.
Một trong những vấn đề gây tranh cãi nhất trong dự thảo luật dự án luật chứng khoán sửa đổi lần này.
Là việc tách hay không tách Ủy ban Chứng khoán Nhà nước ra khỏi Bộ Tài chính.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu cho rằng đã đến lúc nên tách khi phạm vi hoạt động của ủy ban rộng hơn theo tình hình mới. Việc mà Ủy ban chứng khoán thuộc chính phủ hay là thuộc Bộ Tài chính thì trước hết chúng ta phải xem cái phạm vi đấy, trách nhiệm quản lý.
Của cái ủy ban này đối với các hàng hóa trên thị trường nó là cái gì? Theo cái dự thảo luật mới ấy, thì chúng ta rất là muốn đẩy mạnh phát triển cái thị trường chứng khoán phái sinh. Mà trong thị trường chứng khoán phái sinh ấy, thì chúng ta lại mở rộng ra, nó không chỉ bao gồm có cái hàng hóa tài sản của nó là chứng khoán cơ sở mà nó có thể bao gồm tài sản là các cái tài sản khác. Khi đấy.
Để mà chúng ta điều tiết, chúng ta quản lý được tất cả những cái lĩnh vực này.
Thì tôi nghĩ rằng nó đã vượt quá cái phạm vi của Bộ Tài chính.
Và nó cần phải có một cấp cao, có thể nó phải là thuộc chính phủ.
Là chúng ta cũng cần thiết phải lên tách Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trực thuộc Chính phủ.
Một là để tách bạch cái việc này ra. Vấn đề thứ hai là để cho tất cả cái việc tổ chức thực hiện.
Nó được nhanh hơn, nó đáp ứng được yêu cầu hơn.
Và quan trọng nhất là tạo được một sự minh bạch.
Nhà nước không nên can thiệp sâu vào các hoạt động của các ví dụ của doanh nghiệp.
Của các cái tổ chức tài chính trung gian và dẫn đến thị trường nó sẽ được minh bạch hơn.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng cần mạnh tay khi xử lý hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Để ngăn chặn hành vi trục lợi này.
Quy định về xử phạt đã có từ trước đến nay.
Tuy nhiên thì hàng tuần vẫn diễn ra rất nhiều những vi phạm.
Và thậm chí người ta chấp nhận cái diện xử phạt hành chính đó để nó kiếm lợi từ cái vi phạm này.
Trong dự thảo này thì nó không chỉ nâng cái mức phạt là từ 1,5 tỷ cho cá nhân.
Tỷ cho tổ chức cho những hành vi thông thường.
Mà nếu như cái hành vi vi phạm đó mà lại còn mang lại cái thu lợi.
Thì cái nguồn thu lợi này là phạt gấp 10 lần.
Tôi cho rằng là cái việc này nó sẽ ngăn chặn được cái chuyện là người ta cố tình vi phạm để kiếm lợi.
Những cái giao dịch của họ nó thường xuyên xảy ra liên tục.
Thậm chí có những giao dịch khớp lệnh cực kỳ lớn.
Và như vậy nếu một cái hành vi đấy.
Mà một, nếu mà người ta đã tiếp tục là làm vi phạm đấy.
Thì một là để tức là giảm cái niềm tin của các nhà đầu tư vào thị trường.
Tức là ảnh hưởng đến về tâm lý.
Vấn đề thứ hai, thực sự nó có sự trục lợi.
Và nếu mà trục lợi như vậy mà chúng ta không tăng cái cường.
Cái cơ chế xử phạt này lên thì rõ là bị nhờn.
Bởi vì nếu như bây giờ chúng ta xử phạt.
Ví dụ một hành vi người ta thao túng, người ta trục lợi có khoảng được.
Vài chục tỷ mà chúng ta phạt hành chính có đâu.
1,5 tỷ đến 2 tỷ thì nó không đáp ứng được yêu cầu.
Vậy thì chúng ta phải chế tài xử phạt thật cao lên.